Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Vào khoảng 8 giờ sáng nay, tại khối Trường Xuân, thị trấn Tuần Giáo, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên đã xảy ra một vụ án mạng khiến 3 người tử vong. Vào thời điểm trên, vợ chồng Nguyễn Khánh Trung và bà Trần Thị Thu dẫn theo nhiều người.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cạnh chỗ ông Trung đang nằm và dùng dao tự đâm vào bụng tự sát. Ngay sau khi xảy ra án mạng, người dân đã đưa ông Trung và ông Lực đi cấp cứu nhưng cả hai đều tử vong ngay sau đó. Kết quả ban đầu, vụ án mạng xảy ra do mâu thuẫn về việc vay nợ giữa vợ chồng ông Trung, bà Thu với Đàm Văn Lực. Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1983, ở tổ 7, phường La Khê, quận Hà Đông về hành vi trốn khi đang bị áp giải theo điều 386 Bộ luật hình sự.
Trước đó trong ngày 18 tháng 6, Công an quận Hà Đông đã có báo cáo lên Công an thành phố Hà Nội về việc Nguyễn Văn Trung trốn thoát trong khi các cán bộ công an dẫn giải lên phòng xét xử Tòa Nhân dân quận Hà Đông và tội danh tàng trữ, sử dụng trái phép súng quân dụng.
Đe dọa giết người. Nhận báo cáo về vụ việc, Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự huy động lực lượng phối hợp với Công an quận Hà Đông và các đơn vị nghiệp vụ tổ chức truy bắt Trung.
Đường dây mua bán ma túy liên tỉnh từ thành phố Hồ Chí Minh về Huế do đối tượng Hoàng Nguyễn Minh Hằng, sinh viên trường Cao đẳng Du lịch Huế cầm đầu, hoạt động rất tinh vi xảo quyệt. Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với 3 đối tượng.
Hoàng Nguyễn Minh Hằng, chú tỉnh Quảng Trị, Nguyễn Văn Quang và Ngô Thị Hằng Dung cùng chú thành phố Huế về hành vi buôn bán, tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 8 tháng 6, khi Hằng đang ở nhà nghỉ Huế xưa tại đường Điềm Phùng Thị, thành phố Huế thì bị lực lượng công an ập vào bắt giữ khẩn cấp, khám xét tại hai phòng nghỉ của nhà nghỉ này.
Cơ quan công an thu giữ 1.303 viên thuốc lắc, gần 500 triệu đồng, cân tiểu ly để dùng mua bán ma túy cùng với nhiều dụng cụ và giấy tờ liên quan của Hằng. Tiếp đó.
Cơ quan công an tiến hành bắt giữ hai đối tượng Quang và Dung, khám xét nơi ở các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 625 gam ma túy tổng hợp dạng ketamin, cân tiểu ly và một số dụng cụ dùng cho ma túy.
Công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông tỉnh vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với Hà Văn Nghiệp, trú tại xã Phong Châu, huyện Trùng Khánh về hành vi vi phạm hành chính, chia sẻ thông tin trên trang Facebook cá nhân với nội dung sai sự thật, vu khống, xuyên tạc, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Trước đó, Công an huyện Trùng Khánh phát hiện Hà Văn Nghiệp vi phạm trật tự an toàn giao thông và đã xử phạt hành chính các lỗi vi phạm. Do bị phạt nhiều lỗi và tạm giữ xe nên Hà Văn Nghiệp cảm thấy bực tức, đã dùng điện thoại cá nhân chụp ảnh các cán bộ chiến sĩ tổ công tác rồi đăng lên mạng xã hội Facebook với nội dung sai sự thật. Cơ quan chức năng đã xử phạt vi phạm hành chính đối với Hà Văn Nghiệp, mức phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành mời phụ huynh và 37 trường hợp thanh niên tụ tập cổ vũ đua xe trái phép vào giữa tháng 6 để tiến hành xử lý vi phạm hành chính, đồng thời tuyên truyền giáo dục các đối tượng làm cam kết không tái diễn vi phạm.
Thông tin từ đội cảnh sát giao thông và trật tự công an thành phố Nha Trang, đêm 12 dạng sáng ngày 13 tháng 6, tại khu vực đèo Phạm Văn Đồng đoạn qua xã Vĩnh Lương.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành chốt chặn, tạm giữ 37 đối tượng trong độ tuổi thanh thiếu niên, tụ tập cổ vũ đua xe trái phép và thu giữ tất cả phương tiện.
Phần lớn các trường hợp đều đã nghỉ học hoặc không có việc làm ổn định.
Qua giả soát, các thanh niên này đều vi phạm lần đầu, do đó lực lượng cảnh sát giao thông xem xét không khởi tố, xử lý hình sự mà chỉ tiến hành xử phạt vi phạm hành chính với mức phạt từ 2 đến 7 triệu đồng.
Đây cũng là vụ việc tụ tập cổ vũ đua xe lớn nhất bị phát hiện và xử lý tại thành phố Nha Trang từ đầu năm đến nay.